Dù dịch bệnh đã có những chuyển biến tích cực, số ca mắc giảm và số người được chữa khỏi tăng.
Thế nhưng mỗi người dân vẫn không nên chủ quan, luôn ý thức thực hiện quy tắc phòng dịch.
Bởi không ai có thể lường trước được những diễn biến khó lường của đại dịch này.